Tuy nhiên, đến thời điểm này mới chỉ có gần 32% lực lượng lao động trong độ tuổi tham gia bảo hiểm xã hội.
và còn gần 40 triệu lao động chưa tham gia.
Điều này cho thấy các chính sách bảo hiểm xã hội cần phải thay đổi để trở nên hấp dẫn hơn.
Làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu thương mại Thuyên Nguyên gần 10 năm nay.
Được hưởng đầy đủ các chế độ bảo hiểm xã hội.
Chị Đoàn Thị Vân rất yên tâm khi làm việc.
Vô đây em mới hiểu được luật của bảo hiểm y tế và xã hội. Nhưng mình ốm đau thai sản gì đó là công ty họ, bên bảo hiểm họ rất là lo.
Cho đời sống nhân là cái chỗ đó.
Ví dụ như mình ốm đau là vẫn có tiền bảo hiểm họ trả.
Ngày là bao nhiêu phần trăm.
Rồi con mình đau nhập viện.
Giờ mình nộp giấy vô là công ty họ vẫn thanh toán hết cho mình.
Bản thân mình cũng vậy.
Công ty tôi là vẫn thường xuyên tuyên truyền.
Định kỳ 3 tháng một lần mà bên đối thoại tại nơi làm việc là chúng tôi thông qua cái chương trình này.
Thì tuyên truyền những cái chính sách, những cái về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Có cái chính sách mới cho người lao động.
Những cái gì mà họ chưa hiểu hay như thế nào thì họ sẽ phản hồi để chúng tôi giải đáp.
Chị Vân là một trong số hơn 15,5 triệu lao động trong độ tuổi đang tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Chị sẽ được hưởng các chế độ thai sản, ốm đau, tai nạn và có lương hưu khi về già.
Không chỉ phát triển.
Mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Số lượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện cũng tăng nhanh trong những năm qua.
Đây là một buổi tuyên truyền về chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện cho đồng bào dân tộc Cơ Tu.
Ở xã biên giới An Nông, huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Sau khi được hiểu rõ về lợi ích của việc tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Anh A rất đen quyết định tham gia cho cả hai vợ chồng.
Tham gia bảo hiểm thất nghiệp nhiều có cho lợi cho bản thân mình.
Thứ nhất là có chỗ rủi ro.
Thứ hai, chỗ mình đi lao động tai nạn mình có thẻ bảo hiểm.
Đến sở y tế có thẻ bảo hiểm, họ có thanh toán một phần nào đó.
Cái chính sách của nhà nước thì mình như là kiểu như là mình tuyên truyền không mệt mỏi.
Có nghĩa là tới đâu thì tới, ta cứ dạng như là tuyên truyền.
Mưa dầm thấm lâu vì chính sách của nhà nước thì nó mãi mãi.
Cho nên nếu mà tư duy mà tuyên truyền để mà nó hiệu quả ngay lập tức.
Có người đóng ngay lập tức thì nếu mà tư duy như vậy thì nó rất là.
Là chán, rất là nản.
Sau khi luật bảo hiểm xã hội ra đời năm 2006, sửa đổi năm 2014.
Và đặc biệt sau 2 năm thực hiện nghị quyết số 28 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội, số người tham gia bảo hiểm xã hội tăng nhanh.
Tính đến tháng 10 năm 2020, nước ta có khoảng 15,5 triệu người tham gia các hình thức bảo hiểm xã hội.
Đặc biệt, số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện tăng vượt bậc.
Nếu năm 2008 số người tham gia.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện là hơn 6.000 người.
Năm 2018, toàn quốc có trên 277 người tham gia.
Thì tính đến tháng 10 năm 2020 đã có khoảng 845.000 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Điều này cho thấy nhận thức của người dân về chính sách bảo hiểm xã hội.
Về tương lai khi về già đã thay đổi.
Gia đình em là tham gia hai vợ chồng.
Như sau này là bản thân là lao động tự do, cho nên là khi mà về già là mình tham gia bảo hiểm xã hội.
Sẽ có một cái mức lương hàng tháng để cho đỡ.
Bảo cái kinh tế về già sẽ không phụ thuộc vào con cái.
Tôi đã có thời gian công tác là gần 19 năm.
Tuy nhiên chỉ có gần 17% là đóng bảo hiểm xã hội.
Sau khi được cơ quan bảo hiểm xã hội là thông báo là có chính sách hưu cho những người mà tự nguyện.
Do đó thì tôi xét thấy là sau nghiên cứu thì tôi xét thấy là.
Mình không thể là gánh nặng của con, của gia đình và không thể là gánh nặng xã hội sau này.
Đó tôi là cố gắng thực hiện cái việc là đóng phần còn lại, thời gian còn lại của mình.
Để hưởng được lương hàng tháng.
Nơi nào mà còn trống những người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện thì chúng tôi có cái tiếp cận.
Theo cái phương thức là tổ chức hội nghị hoặc là gặp gỡ tại nhà.
Và nhất là cái phương châm mà hiện nay ngành bưu điện phối hợp với chúng tôi là rất tốt.
Đó là đi từng nhà rà từng đối tượng.
Cái này cũng rất là hiệu quả.
Mặc dù đã có những chuyển biến tích cực, tuy nhiên thực tế số liệu thống kê cho thấy.
Tổng số người tham gia bảo hiểm xã hội nước ta hiện nay vẫn.

Mới chỉ có gần 32% lực lượng lao động trong độ tuổi tham gia bảo hiểm xã hội.
Còn gần 40 triệu lao động chưa tham gia.
Điều này cho thấy chính sách bảo hiểm xã hội chưa thực sự hấp dẫn.
Trước khi em đi dạy mầm non á, thì em có tham gia bảo hiểm.
Giờ em ở nhà buôn bán á, em giữ con thì em rút hết ra đã.
Khi nào em thấy cần thiết đi làm lại em sẽ tham gia tiếp.
Nhưng em thấy em còn trẻ cho nên cái gì cũng từ từ.
Thì đối với cái thời gian mà 20 năm thì có nhiều người ta cảm thấy cũng hơi dài.
Cũng nghe nói là có một cái chính sách là rút ngắn cái thời gian lại.
Thì người ta có cảm thấy là người ta dễ đi theo cái đường dài hơn.
Hỗ trợ của nhà nước còn hạn chế.
Điều kiện về thời gian đóng để hưởng lương hưu còn dài.
Các chế độ được hưởng chưa linh hoạt, hấp dẫn như các loại hình bảo hiểm thương mại khác.
Là những lý do khiến nhiều người lao động không mặn mà với bảo hiểm xã hội.
Theo thống kê, nước ta hiện nay có khoảng 7,4 triệu người trên 65 tuổi.
Thế nhưng mới chỉ có khoảng 3,1 triệu người đang hưởng lương hưu.
Trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng.
Như vậy, có đến khoảng 4 triệu người hết độ tuổi lao động không có lương hưu.
Điều này càng khẳng định sự cần thiết xây dựng một hệ thống bảo hiểm xã hội bao phủ toàn dân.
Để mở rộng hệ thống hưu trí xã hội.
Chúng ta đang phát triển cái bảo hiểm xã hội với một cái tốc độ rất là nhanh.
Nhưng tôi vẫn khẳng định rằng là chưa đáp ứng được yêu cầu tinh thần nghị quyết 28 của Trung ương.
Bởi vì nghị quyết 28 Trung ương của chúng ta là phải phấn đấu để bao phủ bảo hiểm xã hội toàn dân.
Có nghĩa là tất cả những người lao động khi bước vào độ tuổi lao động từ 15 tuổi trở lên.
Thì đều phải tham gia bảo hiểm xã hội.
Để đến khi nghỉ hưu không còn làm việc thì có lương hưu để đảm bảo an sinh xã hội.
Trong dự thảo báo cáo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
5 năm 2016-2020 và phương hướng, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
5 năm 2021-2025 trình đại hội mười ba của Đảng.
Đến năm 2025, nước ta đặt mục tiêu tỷ lệ lao động trong độ tuổi của nước ta.
Tham gia bảo hiểm xã hội là 45%, tỷ lệ lực lượng lao động trong độ tuổi tham gia bảo hiểm thất nghiệp là 35.
Báo cáo chính trị của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng cũng nêu rõ.
Để bảo đảm an sinh trong tương lai gần là phải xây dựng hệ thống bảo hiểm xã hội đa tầng.
Mức đóng hưởng chia làm nhiều tầng khác nhau để bất cứ ai cũng có thể tham gia.
Chúng ta thực hiện bảo hiểm xã hội đa tầng.
Tầng 1 chính là bảo hiểm xã hội cho cái đối tượng bảo trợ xã hội mà chúng ta gọi là trợ cấp hưu trí xã hội.
Thứ hai là bảo hiểm xã hội cơ bản, thì bao gồm bảo hiểm xã hội bắt buộc và bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tầng thứ ba của chúng ta trong bảo hiểm xã hội đó người ta là gọi là bảo hiểm hưu trí tự nguyện.
Tức là doanh nghiệp và người lao động có thể ngoài cái phần.
Bảo hiểm xã hội nhà nước, người ta có thể tiến hành dùng phúc lợi để người ta góp vào cái quỹ đó để đầu tư tăng trưởng.
Sau này được trả lại như là một cái bảo hiểm xã hội bổ sung.
Dự thảo báo cáo chính trị của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 tại Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Có khoảng 140 lần nhắc tới nhân dân, khẳng định sẽ xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Trong sạch, vững mạnh, tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả, vì nhân dân phục vụ.
Vì sự phát triển của đất nước, mọi chủ trương chính sách phải thực sự xuất phát từ nguyện vọng, quyền và lợi ích chính đáng của nhân dân.
Lấy hạnh phúc ấm no của nhân dân là mục tiêu phấn đấu.
Thực hiện tốt các chính sách về bảo hiểm xã hội sẽ góp phần quan trọng trong lộ trình thực hiện chính sách của Đảng và Nhà nước.
Về chăm lo an sinh xã hội cho nhân dân, đồng thời củng cố và tăng cường niềm tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước.